Bạo lực và sự sợ hãi bị bạo lực xảy ra ở mọi loại hình nơi làm việc.
Điều đáng nói là hầu hết nạn nhân của bạo lực tình dục thường im lặng và chịu đựng.
Đó là thông điệp được chia sẻ tại hội thảo Công lý cho nạn nhân bạo lực tình dục.
Tiếng nói người trong cuộc vừa được tổ chức tại thành phố Hà Nội.
Hội thảo do Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc, Cơ quan Hợp tác Quốc tế COICA.
Trung tâm Nghiên cứu và Ứng dụng Khoa học về Giới, Gia đình, Phụ nữ và Vị thành niên Sisaga.
Đã phối hợp với Trung tâm Sáng kiến Sức khỏe và Dân số.
Vụ Bình đẳng giới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức.
Việc tồn tại những rào cản về văn hóa, định kiến xã hội và khoảng trống chính sách.
Khiến phụ nữ và trẻ em gái tiếp tục đối diện với các nguy cơ không an toàn.
Điều đáng nói là hầu hết nạn nhân bạo lực tình dục thường im lặng chịu đựng.
Hội thảo được tổ chức với mong muốn tạo ra diễn đàn đối thoại giữa các bên liên quan.
Về khoảng trống trong luật pháp, chính sách và thực tiễn.
Về tiếp cận công lý cho nạn nhân bạo lực tình dục.
Việt Nam đã có những thay đổi tích cực, dần hoàn thiện khung pháp luật.
Về bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới.
Việc chính phủ triển khai các chương trình thúc đẩy bình đẳng giới.
và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới đã thể hiện những nỗ lực của chính phủ.
Trong việc bảo vệ quyền phụ nữ, giải quyết các biểu hiện của bất bình đẳng giới.
Và phân biệt đối xử dựa trên cơ sở giới.